Sáng nay 14 tháng 12, hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc điều hành phiên khai mạc.
Theo chương trình, hội nghị lần thứ 14 sẽ bàn về tiếp thu ý kiến đóng góp của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Của Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, xem xét thông qua nội dung các dự thảo văn kiện hoàn chỉnh lần cuối trình Đại hội 13 của Đảng.
Tại hội nghị lần này, Trung ương sẽ giới thiệu nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13, dự thảo quy chế bầu cử.
Quy chế làm việc tại Đại hội mười ba của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu quan trọng của đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trong không khí cả nước đang náo nức thi đua, đẩy mạnh các hoạt động chuẩn bị và tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Vừa qua, chúng ta đã tổ chức nhiều sự kiện quan trọng như kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Hội nghị cán bộ toàn quốc tổng kết công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hội nghị tổng kết công tác kiểm tra giám sát.
Nhiệm kỳ khóa 12.
Hội nghị toàn quốc tổng kết công tác phòng chống tham nhũng.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ 11.
Kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và một số sự kiện chính trị quan trọng khác, rút ra được nhiều bài học quý.
Và hôm nay, hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 bắt đầu họp.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tôi nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Và các đồng chí đại biểu tham dự hội nghị.
Xin gửi tới các đồng chí lời chúc mừng.
Tốt đẹp nhất.
Sau đây tôi xin nêu một số vấn đề có tính chất gợi mở.
Mong được các đồng chí quan tâm trong quá trình thảo luận, xem xét, quyết định.
Một là về việc tiếp thu ý kiến, đóng góp hoàn thiện các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Đây là một cái.
Nội dung hết sức cơ bản của đại hội chúng ta biết rồi.
Như các đồng chí đã biết, ngay sau hội nghị Trung ương 13 của Đảng tháng 10 năm 2000.
Bộ Chính trị đã chỉ đạo các tiểu ban và các cơ quan có liên quan khẩn trương nghiêm túc nghiên cứu, tiếp thu ý kiến của Trung ương.
Để tiếp tục hoàn thiện thêm một bước dự thảo các văn kiện.
Để gửi xin ý kiến Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội.
Và công bố công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng vào ngày 20 tháng 10 năm 2000.
Để xin ý kiến rộng rãi của toàn thể nhân dân.
Tính đến ngày 20 tháng 11 năm 2000.
Có tất cả 67 Đảng bộ trực thuộc Trung ương gửi báo cáo tổng hợp ý kiến thảo luận ở Đại hội Đảng bộ cấp mình.
Bao gồm cả Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở và cấp huyện, tức là cả ba cấp.
Đóng góp vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Từ ngày 20 tháng 10 năm 2020 đến ngày mùng 10 tháng 11 năm 2021.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, các cấp, các ngành.
Đã chủ động tổ chức nhiều cuộc hội thảo, thảo luận và gửi về Trung ương hàng trăm bản tổng hợp ý kiến, góp ý.
Đông đảo cán bộ, đảng viên, nhân dân và đồng bào ta ở nước ngoài.
Cũng đã hoan nghênh và nhiệt tình tham gia đóng góp ý kiến.
Gửi thư, gửi tài liệu hoặc là gặp riêng cho các cơ quan và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến vào dự thảo các văn kiện trình đại hội.
Có lẽ từ trước đến nay cũng chưa lần nào làm mà gửi rộng rãi như lần này, toàn diện như lần này.
Đại hội các cấp, rồi quốc hội, mặt trận, các đoàn thể, rồi các nhà khoa học, các trí thức, văn nghệ sĩ, mọi người dân đều có thể góp ý kiến được cả.
Các cơ quan chức năng của Trung ương đã tổng hợp, phân loại các ý kiến đóng góp.
Từ hơn 1.400 trang của đại biểu đại hội các cấp.
Các đại biểu Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội và nhân dân và xây dựng thành báo cáo tổng hợp chung với gần.
200 trang. Qua tổng hợp phân tích các ý kiến cho thấy hầu hết.
Các ý kiến đều thể hiện sự tâm huyết, thẳng thắn, tinh thần trách nhiệm cao đối với Đảng, với nhân dân và đất nước.
Hoan nghênh việc Trung ương đã cập nhật tình hình thế giới trong nước và ý kiến đóng góp bước đầu của các đồng chí nguyên là lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Cán bộ, đảng viên, các nhà khoa học, các nhà quản lý để hoàn thiện thêm một bước dự thảo các văn kiện trước khi công bố lấy ý kiến nhân dân.
hoan nghênh các ý kiến đều thể hiện sự tâm huyết thẳng thắn tinh thần trách nhiệm cao đối với đảng với nhân dân và đất nước
Thể hiện tinh thần thật sự cầu thị, dân chủ ngày càng cao trong Đảng, trong nhân dân và xã hội.
Phát huy trí tuệ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân tham gia vào quá trình hoạch định đường lối, chủ trương chính sách phát triển của đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phần lớn các ý kiến cho rằng dự thảo các văn kiện được chuẩn bị công phu, nghiêm túc.
Khoa học, thận trọng, kỹ lưỡng, có sự đổi mới, bảo đảm chất lượng, gắn kết giữa lý luận với thực tiễn, phản ánh được tâm tư nguyện vọng của cán bộ, đảng viên và nhân dân, có nhiều điểm mới.